Tiếp tục chuyến tham dự Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 74 tại New York của Mỹ.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Vừa có bài phát biểu quan trọng tại phiên thảo luận chung và tham dự hội nghị không chính thức các ngoại trưởng ASEAN.
Cùng ngày, trưởng đoàn Việt Nam cũng đã có các cuộc gặp gỡ với Tổng thư ký cùng Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Phát biểu trước lãnh đạo và đại diện 193 quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh ý nghĩa quan trọng của chủ nghĩa đa phương.
Và những thành tiệu to lớn mà các thế hệ đa phương, nhất là Liên Hợp Quốc, đã đạt được suốt 3/4 thế kỷ qua.
Đối với Việt Nam, Phó Thủ tướng khẳng định đối ngoại đa phương có vị trí đặc biệt trong chính sách đối ngoại.
Cũng như trong tổng thể quá trình đổi mới, phát triển và hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Việt Nam cũng đã ngày càng chứng tỏ vai trò là một thành viên chủ động, tích cực và trách nhiệm.
Trong các tiến trình đa phương với những đóng góp trên nhiều lĩnh vực hoạt động của Liên Hợp Quốc.
Từ giữ gìn hòa bình tới phát triển bền vững.
Và mới đây, Việt Nam đã được các nước tin tưởng bầu làm ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Tuy nhiên, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh cho rằng.
Chủ nghĩa đa phương đang đứng trước thách thức gay gắt do tác động của chính trị cường quyền.
Chủ nghĩa dân túy, suy giảm cam kết chính trị và thiếu hụt nguồn lực.
Vì vậy, tăng cường sức sống cho chủ nghĩa đa phương là yêu cầu cấp bách đối với cộng đồng quốc tế.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng nêu nhiều đề xuất cụ thể, thiết thực được các nước quan tâm.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã tham dự hội nghị không chính thức.
Các ngoại trưởng ASEAN và các cuộc họp giữa ngoại trưởng ASEAN với Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh.
Liên minh Thái Bình Dương và Tổng thư ký và Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Cùng ngày, tại cuộc gặp Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc Tijani Muhammad Bande, Phó Thủ tướng khẳng định.
Việt Nam coi trọng hợp tác với Liên Hợp Quốc và sẽ đóng góp tích cực cho vai trò trung tâm của Liên Hợp Quốc.
Trong hệ thống đa phương, ủng hộ Chủ tịch Đại hội đồng hoàn thành nhiệm vụ.
Với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, Phó Thủ tướng khẳng định cam kết của Việt Nam.
Đối với chương trình nghị sự 2030 về phát triển bền vững và thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu.
Chia sẻ những định hướng lớn của Việt Nam trong 2 năm tham gia Hội đồng Bảo an.
Cũng như năm Chủ tịch ASEAN 2020, qua đó nhằm tăng cường quan hệ giữa Liên Hợp Quốc và các tổ chức khu vực.